Ngày 11 tháng 3 tại Đại học Hoàng gia Phnom Penh đã diễn ra Liên hoan ASEAN Cộng 3 do Bộ Giáo dục.
Đào tạo, Thanh niên và Thể thao Campuchia phối hợp với Đại học Hoàng gia Phnom Penh tổ chức.
Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia cùng với đoàn đại diện các nước thành viên còn lại trong ASEAN.
Và ba nước đối tác là Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc đã tham gia sự kiện này.
Phát biểu khai mạc liên hoan, ông Quốc Ngoi, Quốc vụ Khanh Bộ Giáo dục, Đào tạo.
Thanh niên và Thể thao Campuchia nhấn mạnh đây là cơ hội giới thiệu tiềm năng du lịch và sự phong phú.
Đa dạng về văn hóa của mỗi quốc gia ASEAN và ba nước đối tác, đồng thời thúc đẩy giao lưu nhân dân.
Nhằm góp phần tăng cường hợp tác và phát triển trong khu vực.
Trong khuôn khổ liên hoan đã diễn ra trưng bày những nét đặc trưng của Việt Nam như cờ đỏ sao vàng.
Trang phục áo dài, áo the, khăn xếp truyền thống.